Thanh toán vé máy bay với tài khoản ngân hàng, người dùng còn có thể thanh toán hóa đơn tiền điện, tiền nước, điện thoại, internet bằng chuyển khoản hay đăng ký với ngân hàng dịch vụ tự động khấu trừ tài khoản hàng tháng.
Rõ ràng những ứng dụng thanh toán trực tuyến đang mang lại lợi ích không nhỏ cho người tiêu dùng.
Chúng tôi nhận thấy rằng là VNPT Pay cung cấp một hình thức thanh toán điện tử rất là tiện dụng.
Thay vì phải thanh toán bằng tiền mặt, khách hàng mất thời gian đợi chờ để trả tiền trả lại thì.
Bây giờ chuyển sang cái hình thức thanh toán này thì họ được nhanh hơn và tiện dụng hơn, và bản thân với nhà hàng chúng tôi thì cũng dễ quản lý sổ.
Nắm bắt được nhu cầu của người sử dụng, các doanh nghiệp đã đẩy mạnh việc hoàn thiện các tính năng, nâng cao chất lượng, đưa ra nhiều chương trình ưu đãi hấp dẫn trên những ứng dụng thanh toán trực tuyến của mình.
Như với ứng dụng ví điện tử VNPT Pay của VNPT, chỉ cần một vài thao tác đơn giản, người dùng có thể thanh toán được hầu hết các dịch vụ cơ bản như là cước viễn thông, hóa đơn tiền điện, tiền nước, mua vé tàu xe.
Hay là thanh toán học phí.
Mới đây, VNPT Pay cũng là ứng dụng đầu tiên được đưa vào áp dụng triển khai thanh toán dịch vụ công mức độ 4 trên Cổng Dịch vụ Công Quốc gia.
Những tính năng dịch vụ VNPT Pay cung cấp cho Cổng Dịch vụ Công Quốc gia gồm thanh toán phí của các dịch vụ công bằng ví VNPT Pay và cổng thanh toán, thẻ, tài khoản ngân hàng nội địa, thẻ quốc tế của tất cả các ngân hàng.
Dự kiến trong năm 2020 sẽ có khoảng 1.000 dịch vụ công trên cổng dịch vụ công quốc gia sẽ được thanh toán trực tuyến theo hình thức này.
Mọi thông tin cá nhân, thông tin ngân hàng và lịch sử giao dịch của người dùng sẽ được bảo mật.
Áp dụng trí tuệ nhân tạo thì chúng tôi cung cấp cho khách hàng dễ dàng định danh được thông tin của mình một cách nhanh chóng qua các ứng dụng mobile.
Thứ hai là chúng tôi sử dụng công nghệ Big Data cho phép là có thể customize, cá nhân hóa được các cái thông tin mà cung cấp để cung cấp dịch vụ khách hàng.

VNPT Pay hiện đã kết nối với hệ thống thanh toán bằng QR code của VNPay.
Người dùng có thể sử dụng các tiện ích thanh toán trên ứng dụng này tại hơn 40.000 điểm chấp nhận và 350 website thương mại điện tử trên toàn quốc.
Mọi giao dịch đều hoàn toàn miễn phí.
Theo thống kê của Ngân hàng Nhà nước, khoảng 30% dân số Việt Nam có tài khoản ngân hàng tập trung ở những thành phố lớn.
Thời gian tới, VNPT Pay sẽ tiếp tục phát triển dịch vụ tiền điện tử trên thuê bao di động để hình thức thanh toán trực tuyến.
Có thể dễ dàng tiếp cận với đông đảo người dân, đem lại sự tiện ích cho người tiêu dùng.
Thưa quý vị, vài năm qua, người dùng Việt đã khá quen thuộc với các loại ví điện tử như Momo, Moca và các dịch vụ thanh toán trực tuyến khác của các ngân hàng.
VNPT Pay cũng là một chiếc ví điện tử giống với hoạt động của các loại ví điện tử khác có mặt trên thị trường Việt hiện nay.
Các giao dịch thanh toán trực tuyến này giúp ích rất nhiều cho người dân, đặc biệt là trong thời gian dịch bệnh vừa qua.
Tuy nhiên, thực tế đã có rất nhiều các giao dịch của người dùng bị tấn công dẫn đến mất tiền, mất tài khoản hay là dữ liệu.
Vậy làm thế nào để bảo đảm an toàn khi thực hiện các giao dịch thanh toán trực tuyến?
Phóng viên của chúng tôi đã có cuộc trò chuyện với ông Nguyễn Đăng Thắng, Giám đốc Trung tâm Dịch vụ Tài chính số VNPT.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Câu hỏi đầu tiên chúng tôi muốn đưa ra đó là vài năm trở lại đây.
Thì người Việt đã rất là quen thuộc với những cái dịch vụ thanh toán trực tuyến như là ví điện tử hay là các dịch vụ ngân hàng số.
Tuy nhiên thì cũng không ít trường hợp mà người dùng thì bị tấn công ạ.
Vậy những kẽ hở mà hacker thường lợi dụng để tấn công khi người dùng thực hiện các cái giao dịch trực tuyến là gì thưa ông?
Các cái vấn đề về mất an toàn khi thực hiện các giao dịch trên nền điện tử.
Trong đó có các giao dịch liên quan thanh toán điện tử thì ở đây thì nó đến từ cả hai phía.
Đến từ phía nhà cung cấp dịch vụ, đến từ phía cái chuyện là hiện nay thì các cái nền tảng công nghệ.
Các giải pháp công nghệ thì phát triển rất là mạnh và được gọi là áp dụng rất là nhiều.
Thì đi kèm với nó cũng có những cái điểm yếu, có những cái lỗ hổng liên quan mà nó sẽ xuất hiện rất nhiều những cái xuất hiện thêm những cái hình thức.
Mang tính chất là lợi dụng các cái kẽ hở đấy của các đối tượng tấn công để có thể là khai thác hay là có thể.
Đánh cắp các cái thông tin của người dùng hay là đánh cắp các cái tiền mà thực hiện giao dịch của khách hàng.
Đấy là vấn đề đầu tiên liên quan đến cái sự ảnh hưởng của yếu tố công nghệ.
Một cái vấn đề thứ hai thì theo tôi nghĩ nó cũng là một vấn đề rất quan trọng.
Đấy là liên quan đến cái ý thức của người dùng, cái nhận thức của người dùng trong cái chuyện là thực hiện các giao dịch trên nền điện tử một cách an toàn.
đặc biệt là giao dịch liên quan đến thanh toán
Thường thì các giao dịch của người dùng thì bị đánh cắp tiền, tài khoản hay là mất dữ liệu.
Cá nhân. Phải chăng là cái việc mà bảo mật thông tin cho khách hàng thì không được các bên cung cấp ứng dụng chú trọng?
Thường ở đây thế mà nó nói là quy cho cái lỗi đấy của ai thì câu chuyện đấy cũng hơi khó.
Bây giờ chỉ đơn giản là như này, chẳng hạn như là giả định rằng một cái đơn vị cung cấp dịch vụ.
Họ triển khai các cái giải pháp công nghệ hay là các giải pháp về hệ thống công nghệ thông tin rồi các quy trình khai thác, vân vân.
Đã đảm bảo an toàn tuyệt đối, tuân thủ đầy đủ tất cả các quy định pháp lý, thậm chí cả tiêu chuẩn.
Tuy nhiên thì cái thông tin tài khoản của người dùng, của khách hàng thì lại do chính khách hàng phải bảo vệ.
Bảo vệ ở đây là gì?
Ví dụ cái thông tin đó mà bị đánh cắp một cách tuyệt đối mà kẻ gian hoàn toàn có thể có được cả cái số tài khoản lẫn cả cái mật khẩu hay là mã pin mà truy cập vào.
Thì câu chuyện nếu mà nó mất mát xảy ra thì câu chuyện rất là khó tránh rồi.
Bên cạnh các cái giải pháp mang tính truyền thống như vậy thì ở đây thì với một cái.
Gọi là cái sự phát triển của công nghệ hiện nay thì nếu như mà áp dụng thêm các cái giải pháp về công nghệ như học máy vào thì đôi khi có thể nó sẽ nhận biết các hành vi rủi ro liên quan.
Chẳng hạn như là thói quen của khách hàng mà một khách hàng dường như rất ít thực hiện các giao dịch về đêm chẳng hạn vậy.
Thường là các giao dịch mà mang tính chất lừa đảo gian lận thì luôn luôn nó có một số cái đặc tính nào đó.
Chẳng hạn như cái tần suất giao dịch rất là dày, thường xuyên thực hiện tần suất các giao dịch mang tính chất là gần như tối đa về mặt hạn mức.
Để làm sao rất là nhanh chóng kẻ gian có thể rút hết tiền và thực hiện gian lận.
Bởi vậy thì hoàn toàn khi mà các giải pháp công nghệ hay là bản thân các cái hệ thống quản quản trị rủi ro, quản lý rủi ro rồi phòng ngừa rủi ro mà hoạt động tốt.
Thì những cái tần suất giao dịch hay những cái thói quen hành vi nó khác bình thường của một khách hàng thì hoàn toàn nhận biết.
Nếu mà nhận biết kịp thời, hoàn toàn có thể là đưa ra các cảnh báo để kịp thời ngăn chặn.
Hiện nay thì VNPT thì cũng đã có những cái dịch vụ thanh toán trực tuyến.
Và vậy thì VNPT thì đã có những cái giải pháp như thế nào để có thể bảo đảm an toàn cho người dùng khi mà thực hiện những cái giao dịch như thế này?
Đầu tiên thì trước khi cung cấp dịch vụ, thậm chí cả ngay trong quá trình cung cấp dịch vụ thì chúng tôi thường thường là phải xây dựng các cái kịch bản.
Nó mang tính chất là diễn tập hay là kịch bản mà phòng ngừa các cái tình huống xấu nó xảy ra.
Để đầu tiên là diễn tập và có các phương án, các cái kịch bản xử lý kịp thời.
Thì để làm sao khi mà nó xảy ra thì nó không ở cái trạng thái là bị bất ngờ.
Một cái thứ hai nữa thì như tôi chia sẻ trong phần trước, đây là bản thân chúng tôi có một cái đơn vị chuyên trách về an ninh thông tin.
Cũng thường xuyên là cập nhật các cái gọi là các cái lỗ hổng hay là các cái khuyến nghị từ các đơn vị cung cấp dịch vụ khác mà BV đang có sử dụng chẳng hạn vậy.
Hay là từ các cái đơn.
Cung cấp thiết bị hay chính là từ khuyến cáo của các cái tổ chức cung ứng dịch vụ mà có, tức là gọi là cung cấp dịch vụ tương tự như những cái gì mà hiện nay chúng ta đang cung cấp.
Thì từ những cái khuyến nghị khuyến cáo như thế thì chúng tôi thường xuyên là tổ chức cái việc là rà soát định kỳ, rồi thực hiện các cái việc là cập nhật, nâng cấp các phiên bản đảm bảo câu chuyện nó an toàn hơn, đấy là liên quan đến giải pháp.
Bên cạnh đó thì bản thân.
VNPT cũng rất là chú trọng trong công tác về nâng cao nhận thức trong chính đội ngũ cán bộ công nhân viên của VNPT nói chung và nói riêng.
Ông hãy đưa ra một vài cái lời khuyên cho người dùng khi mà thực hiện những cái giao dịch thanh toán trực tuyến.
Đầu tiên là một số cái khuyến nghị hay là một số những cái lời khuyên cho khách hàng khi sử dụng các cái dịch vụ trên nền điện tử một cách an toàn. Thì đầu tiên, ý thức đầu tiên là liên quan đến chuyện mà phải giữ gìn và bảo vệ các thông tin cá nhân của mình.
Thứ hai là có ý thức bảo vệ các cái thông tin hoặc là truy cập các thông tin tài khoản ngân hàng.
Và thứ ba nữa là khi mà sử dụng dịch vụ thì thực hiện các cái thao tác theo những cái chỉ dẫn hay là khuyến cáo của các đơn vị cung cấp dịch vụ.
Thứ tư thì có lẽ là cái chuyện mà lựa chọn sử dụng dịch vụ thì.
Có lẽ mình cố gắng mình lựa chọn các đơn vị cung cấp dịch vụ có uy tín, có tên tuổi hay là các sản phẩm dịch vụ mà được đánh giá trên thị trường.
Một cái vấn đề nữa đấy là cái chuyện mà khi gọi là sử dụng các cái giao dịch trên nền điện tử mà xuất hiện các cái vấn đề về bất thường.
Đôi khi có thể là cái chuyện là một người nào đó không quen biết mà đề nghị các cái hành vi liên quan đến chuyện nhận tiền hay là các cái hành vi liên quan đến chuyện trả thưởng mà nó rất là bất thường như vậy thì mình cũng phải hết sức là cảnh giác.
Đôi khi nó sẽ chính là những cái giao dịch, chính là những cái hành vi mà có thể là gây nên mất tiền, nó là lừa đảo, nó là những hành vi mà mang tính chất gian lận.
Rồi còn đối với khách hàng thì có lẽ cũng phải.
Khi mà sử dụng các giao dịch lên trên nền thanh toán trên nền điện tử thì cũng cập nhật thường xuyên các cái hướng dẫn hay là các cái khuyến nghị để nâng cao cái nhận thức của mình trong cái chuyện mà bảo vệ các cái giao dịch hay là bảo vệ các cái thông tin của mình một cách an toàn.
Một lần nữa thì xin cảm ơn ông đã đến với chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Chuyển đổi số là cần thiết để xây dựng một nền kinh tế số, một xã hội số.
Tuy nhiên, môi trường số hóa là một môi trường mở với nhiều nguy cơ về tấn công và.
Chính vì vậy, các tổ chức doanh nghiệp và chính phủ, bên cạnh việc thúc đẩy quá trình chuyển đổi số quốc gia, cũng cần chú trọng đến việc xây dựng các giải pháp bảo mật toàn diện để bảo đảm một môi trường số an toàn cho người dân.
Chương trình Chuyển động số của chúng tôi xin được tạm dừng tại đây.
Mọi ý kiến đóng góp xin quý vị gửi về địa chỉ email chuyendongsothnd@gmail.com.
Xin cảm ơn sự theo dõi của quý vị và hẹn gặp lại vào những chương trình tiếp theo.